Đoàn giám sát của Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Về tình hình kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng 6 tháng đầu năm 2020.
Và việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu lần thứ 13 của Đảng.
Ban Tổ chức Trung ương đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk chỉ đạo thực hiện tốt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Cũng như các văn bản của Trung ương để tổ chức thành công đại hội các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.